Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt giữ đối tượng Hồ Văn Tùng, 59 tuổi, chú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Sau 35 năm trốn truy nã về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 1989, xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân nên Hồ Văn Tùng đã gây ra vụ án giết người.
Sau khi gây án, Tùng bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã.
Sau 35 năm lẩn trốn, đối tượng tạo cho mình vỏ bọc an toàn với cái tên là Huỳnh Ngọc Tư.
Cắt đứt mọi liên lạc với gia đình, người thân tại quê nhà, thậm chí họ nghĩ Tùng đã chết.
Mới đây, các trinh sát xác định Huỳnh Ngọc Tư chính là đối tượng Hồ Văn Tùng nên tổ chức truy bắt.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2024, các trinh sát đã bắt giữ đối tượng Hồ Văn Tùng tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.